Tỉnh Hậu Giang đã tổ chức lễ tuyên dương khen thưởng cấp nhà nước và họp mặt người có công với cách mạng.
Nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Tại buổi lễ, tỉnh đã công bố quyết định của Chủ tịch nước về việc truy tặng danh hiệu vinh dự nhà nước.
Cho 14 bà mẹ Việt Nam anh hùng, trao tặng 4 huân chương độc lập hạng nhì và 12 huân chương độc lập hạng ba.
Cho các gia đình có nhiều liệt sĩ, truy tặng hai huân chương kháng chiến hạng nhì, hai huân chương kháng chiến hạng ba.
Cho các cá nhân, cấp bằng Tổ quốc ghi công cho liệt sĩ Phạm Văn Thọ, quê quán ở xã Tân Hòa, huyện Châu Thành A.